Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã có buổi tiếp đoàn đại biểu người có công tỉnh Tiền Giang.
Nhân chuyến đoàn ra thăm Hà Nội, thăm lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây là hoạt động ý nghĩa hướng đến Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã lắng nghe và chia sẻ tâm tư nguyện vọng.
Của đại diện đoàn đại biểu người có công tỉnh Tiền Giang.
Biểu dương nỗ lực của chính quyền và nhân dân địa phương.
Trong việc thực hiện tốt tinh thần uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa của dân tộc.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Đồng hành cùng chính phủ trong thực hiện các chủ trương chính sách về phát triển kinh tế xã hội.
Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh cần tiếp tục chăm lo.
Dành nguồn lực để bảo đảm và nâng cao hơn nữa đời sống cho các gia đình chính sách, người có công.